Nhân kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển, chiều qua 20 tháng 10.
Tuổi trẻ thành phố Hải Phòng đã có nhiều hoạt động thăm hỏi, chăm lo các cựu chiến binh và gia đình.
Những chiến sĩ đoàn tàu không số trên tuyến đường Hồ Chí Minh trên biển năm xưa đã đi vào trang.
Sử vàng của lịch sử đấu tranh cách mạng Việt Nam, bày tỏ lòng biết ơn các thế hệ đi trước.
Thành đoàn Hải Phòng đã tổ chức thăm hỏi, động viên tới các cựu chiến binh, hội truyền thống đường.
Hồ Chí Minh trên biển, đồng thời cũng bày tỏ lòng tri ân sâu sắc của tuổi trẻ thành phố trước.
Những hy sinh, cống hiến của thế hệ cha anh đi trước trong cuộc kháng chiến anh hùng của dân tộc.
Chia sẻ những khó khăn trong cuộc sống hôm nay của những người lính năm xưa và mong muốn các ông.
Các bác luôn là những gương sáng cho thế hệ con cháu noi theo. Nhân dịp này, Thành đoàn Hải Phòng.
Đã trao 10 phần quà trị giá 15 triệu đồng để động viên các cựu thủy thủ đoàn tàu không số có hoàn.
Cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.